Thể mà muốn xin giải thể thì chúng tôi nghĩ rằng là nếu mà làm cái này ngay thì chưa phù hợp, cho nên phải xem xét lại, mặc dù trúng nhưng mà chưa phù hợp thì chúng ta cũng nên xem xét lùi lại. Vâng, có nghĩa là ở đây cái vấn đề của.

Tôi cho rằng không có cái chuyện mà mâu thuẫn mới, mà tôi tóm lại là bây giờ cả taxi công nghệ lẫn taxi truyền thống đều đồng đều bình đẳng phát triển, thì sẽ không có gì thay đổi. Vì rằng là hiện nay thì cái nói chung cái vận tải khó khăn, kể cả taxi truyền thống.
nhưng theo tôi thời gian mà đến năm hai nghìn hai mươi một thực hiện xong thì tôi cho rằng là hơi gấp

xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay ạ

Giả, theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thì hiện tại có khoảng 1,6 đến 1,7 triệu xe ô tô kinh doanh vận tải, bao gồm xe khách, xe tải và xe taxi.
Và tất cả những xe kinh doanh vận tải này sẽ phải đổi sang biển màu vàng, kể cả là những xe chạy Grab, taxi cũng phải đổi biển.
Để lực lượng chức năng có thể kiểm soát được chặt chẽ quy định về luồng tuyến, về đường đi dừng đỗ.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là Bộ Công an cũng tính toán kéo dài thời gian đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Nghĩa là còn 1 năm 4 tháng nữa là hạn cuối để đổi biển.
Do vậy là cho rằng là có đủ thời gian để người kinh doanh có thể chuẩn bị được các điều kiện cần thiết.
Và cơ quan công an cũng sẽ chỉ đạo các địa điểm đăng ký tạo những điều kiện thuận lợi nhất, tốt nhất cho người dân đi đổi biển.